Tại huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu vừa diễn ra lễ công bố quyết định công nhận bảo vật quốc gia đối với bia Lê Lợi và đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử quốc gia đối với địa điểm lưu niệm vua Lê Thái Tổ tại xã Lê Lợi, huyện Nậm Nhùn.
Theo đó, bia được vua Lê Thái Tổ cho khắc vào năm 1431 trên vách đá ở bờ bắc sông Đà, dưới chân dãy núi Phú Huổi Trò, sau khi dẹp yên phản loạn.
Bia Lê Lợi như một lời săn đe đối với những kẻ phản loạn và có ý đồ làm loạn lúc bấy giờ, đồng thời là bằng chứng lịch sử để khẳng định chủ quyền đất nước giai đoạn đó.
Năm 1981, bia Lê Lợi được công nhận là di tích cấp quốc gia. Đến năm 2012, do ảnh hưởng vùng ngập lòng hồ thủy điện Sơn La, bia Lê Lợi đã được di rời lên đền thờ vua Lê Lợi cách đó 500 mét để lưu giữ.
Cuối năm 2016, bia Lê Lợi đã chính thức được công nhận là.
Vật quốc gia. Năm 2012, đền Lê Lợi được xây dựng làm mới, lưu giữ tấm bia trên và là địa điểm thờ tụng, nơi lưu niệm về vị vua Lê Thái Tổ.
Đầu năm 2017, đền Vua Lê Lợi cũng được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia.
Cũng là địa điểm để người dân cả nước tham quan, tìm hiểu những giá trị lịch sử, văn hóa của bảo vật quốc gia bia Lê Lợi.